Trong thời gian gần đây, số phương tiện giao thông tham gia vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu.
Qua cửa khẩu quốc tế hữu nghị Đồng Đăng, Cao Lộc, Lạng Sơn tăng đột biến.
Nhiều loại mặt hàng nông thủy sản, hàng hóa quá cảnh bị ùn ứ tại cửa khẩu.
Nguyên nhân của tình trạng này do phía Trung Quốc thay đổi một số quy định về hàng hóa xuất nhập khẩu.
Trước đây bình quân hàng ngày số lượng xe chở hàng xuất khẩu chỉ từ 180 đến 200 xe mỗi ngày.
Nay số lượng xe thông quan hàng xuất khẩu tăng lên gần 300 xe một ngày.
Vì vậy bến bãi tại cửa khẩu bị quá tải, nhiều xe chở hàng bị ùn ứ tại khu vực cửa khẩu.
Để khắc phục tình trạng ùn ứ, các cơ quan liên quan đang phối hợp với các lực lượng làm việc tại cửa khẩu.
Tìm các biện pháp tháo gỡ như đề nghị với các lực lượng của nước bạn làm việc tại cửa khẩu.
Tăng thêm thời gian làm việc từ 18 giờ đến 20 giờ, cho phép các xe đi qua đường hầm.
Làm việc cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật, không để ùn ứ hàng hóa tại khu vực cửa khẩu.